Thưa quý vị, để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên đường vành đai 3 tại hai đầu của tuyến đường.
Các đơn vị chức năng đã lắp đặt hệ thống biển báo phân làn, biển cấm ô tô, xe máy và người đi bộ tham gia giao thông trên cầu.
Hệ thống biển báo còn được nhắc lại tại những điểm lên xuống dọc theo tuyến đường.
Nhưng tình trạng mô tô, xe máy, xe ba bánh cố tình di chuyển vào đường cấm vẫn diễn ra khá phổ biến.
Cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội đã tăng cường lực lượng tuần tra xử phạt các trường hợp vi phạm.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Vành đai 3 trên cao nút xuống ngã tư Phạm Hùng, Trần Duy Hưng và Đại lộ Thăng Long.
Trong khung giờ cao điểm, nhiều xe máy ngang nhiên lưu thông vào làn đường cao tốc dành cho ô tô.
Nhiều trường hợp bất chấp nguy hiểm quay đầu bỏ chạy khi thấy bóng dáng của lực lượng chức năng.
Khi mà chúng tôi đứng xử lý những cái hành vi vi phạm đấy thì những cái người vi phạm người ta nhìn thấy.
Và người ta biết các cái lỗi người ta đi lên đấy là sai.
Thì bằng những cái hình thức có những người thì người ta quay đầu.
Rồi người ta đi theo cái hướng khác, không đi xuống cái lối xuống đấy.
Và có những trường hợp thì người ta tăng ga, người ta bỏ chạy gây nguy hiểm cho những người xung quanh.
Nhiều người vi phạm khi bị cảnh sát giao thông xử lý vẫn đưa ra các lý do để biện minh cho hành vi của mình.
Tôi lần đầu tiên tôi đi qua đây tôi không biết thì thấy mọi người đi lên thì tôi đi lên.
Khi em đi lên thì thấy xe thì ở trên đấy thì cũng đi khá là nguy hiểm ấy.
Nhưng em lỡ đi rồi thì không thể quay đầu lại được.
Nên em cố đi nốt lần này, chắc lần sau thì chắc em không dám lên nữa.
Theo quy định hiện hành, người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy, kể cả xe máy điện.
Đi vào đường cao tốc sẽ bị phạt tiền từ 2 triệu đồng lên đến 3 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 3 tháng đến 5 tháng.
Qua trao đổi với người vi phạm thì người ta cũng thấy cái lỗi đấy là tương đối nặng rồi.
Và bị tạm giữ phương tiện.
Đối với họ là.
Cũng có sức răn đe rồi và họ cũng hứa là sẽ không tái phạm.
Và cũng tuyên truyền cho người thân của họ là không tái phạm những cái lỗi nguy hiểm như thế nữa.
Để ngăn chặn vi phạm trên đường vành đai ba trên cao.
Cần sự vào cuộc của tất cả các lực lượng chức năng trên địa bàn dọc tuyến.
Để xử lý những đối tượng vi phạm cả trên mặt cầu và những tuyến đường dẫn lên xuống.
Về lâu dài, các đơn vị chức năng cần đẩy nhanh tiến độ lắp đặt hệ thống camera giám sát.
Tổ chức phạt nguội, xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm.